Tại Hà Nội, Ủy ban Dân tộc đã tổ chức Hội thảo quốc gia thực trạng chính sách dân tộc, định hướng xây dựng chính sách giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2030.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới dự và chỉ đạo hội thảo.
Theo báo cáo của Ủy ban dân tộc, với việc thực hiện các chính sách hỗ trợ vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Trong thời gian qua, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc ngày càng phát triển.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh, giáo dục, đào tạo, y tế tiếp tục được quan tâm đầu tư.
Tuy nhiên bên cạnh đó, tỷ lệ dân số dân tộc thiểu số chiếm 14,6%, nhưng tỷ lệ hộ nghèo chiếm 52,7% số hộ nghèo của cả nước.
Người dân tộc thiểu số trên 15 tuổi chưa đọc thông viết thạo tiếng Việt.
Còn hơn 54 hộ thiếu đất sản xuất, hơn 58 hộ thiếu đất ở, hơn 223 hộ thiếu nước sinh hoạt cần được hỗ trợ nhưng chưa được giải quyết thấu đáo.
Tôi là đi kiểm.
Tra và giám sát có những xã đấy, một chương trình nước sạch mà tới 5 dự án.
Nhưng mà năm ông dự án này là năm ông chủ khác nhau trên địa bàn một xã.
Rồi giao thông đấy thì cũng là giao thông ở nông thôn của một xã nhưng có 3 dự án.
Mà cuối cùng cái nguồn ngân sách cũng từ nhà nước hoặc nguồn ngân sách do nhà nước đảm bảo, tức là mà bây giờ vẫn còn tồn tại chuyện này.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trương Hòa Bình đã thẳng thắn chỉ rõ một số hạn chế bất cập cần sớm được khắc phục.
Trong việc thực hiện các chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Hệ thống chính sách còn dàn trải, chồng chéo, nguồn lực thực hiện còn khó khăn.
Chưa khai thác hết tiềm năng thế mạnh của từng vùng, chưa khuyến khích được đồng bào tự vươn lên thoát nghèo.
Sự phối hợp giữa các bộ ngành địa phương trong xây dựng và thực hiện chính sách còn hạn chế.
Nhiều địa phương còn gặp khó khăn vướng mắc trong huy động, phân bố nguồn lực.
Đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số ở một số địa bàn còn rất khó khăn.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị các cơ quan liên quan.
Cần có chính sách để đồng bào tự vươn lên thoát nghèo, hạn chế tình trạng trông chờ ỉ lại.
Mục tiêu chung của các chính sách dân tộc là đến năm 2030 thu hẹp một bước chênh lệch.
Giữa vùng dân tộc thiểu số và miền núi so với vùng phát triển.
Không còn huyện đặc biệt khó khăn, giảm 50 số xã đặc biệt khó khăn.
Giảm 60% hộ nghèo dân tộc thiểu số hiện nay.
Không còn hộ dân tộc thiểu số thiếu đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt mà chưa được hỗ trợ.